Trong buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Liên bang Micronesia đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hai nước cần bổ sung cho nhau những kinh nghiệm phát triển đất nước.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ thành công tốt đẹp.
Góp phần thắt chặt hơn nữa quan hệ giữa Việt Nam và Liên bang Micronesia nói chung và quan hệ giữa hai quốc hội nói riêng.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Liên bang Micronesia.
Do hoàn cảnh địa lý và việc đi lại chưa thuận tiện, hợp tác song phương giữa hai nước chưa phát triển như mong muốn và chưa tương xứng với tiềm năng.
Do vậy, hai bên cần tăng cường các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Thủ tướng đề nghị hai bên xúc tiến đàm phán một số thỏa thuận hợp tác như khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Tránh đánh thuế hai lần, hợp tác kỹ thuật nhằm tạo cơ sở pháp lý.
Thúc đẩy việc trao đổi thương mại các mặt hàng.
Thủ tướng đề nghị Micronesia ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, đồng thời thuyết phục các nước Nam Thái Bình Dương khác ủng hộ Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam chủ trương giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm
1982, đề nghị.
Micronesia có tiếng nói tích cực, ủng hộ lập trường, nỗ lực của ASEAN và Việt Nam trong vấn đề này.
Thay mặt Quốc hội và nhân dân Micronesia, ông Oshimina gửi tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và nhân dân Việt Nam lời chào nồng nhiệt.
Đồng thời cho biết, tại cuộc hội đàm giữa Quốc hội hai nước vừa mới kết thúc.
Hai bên đã đề ra các biện pháp để tăng cường quan hệ hai nước được bắt đầu từ năm một nghìn chín trăm.
Nhằm phát triển quan hệ song phương, ông cho rằng hai bên cần chú trọng giao lưu nhân dân.
Đẩy mạnh hợp tác kinh doanh, góp phần thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ.
Nước. Ông nhấn mạnh, dù xa cách địa lý, nhưng hai nước có cơ hội hợp tác bổ sung thế mạnh cho nhau.
Qua chuyến thăm này, ông nhận thấy hai nước có tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực y tế.
Thực hiện kết nghĩa giữa các tỉnh, thành phố hai bên, góp phần đẩy mạnh quan hệ giữa hai nước.